Tại tỉnh Hà Giang, ngày hội đầy ý nghĩa mang tên Bánh chưng xanh đã được tổ chức trong những ngày cận kề Tết Nguyên đán.
Ngày hội là dịp để mỗi cán bộ, chiến sĩ của lực lượng vũ trang của tỉnh cùng chung tay vì đồng bào nghèo, đồng bào vùng sâu, vùng xa biên giới, cùng đón Tết cổ truyền no ấm và đầy đủ hơn.
Được tổ chức tại xã Tùng Vài, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, lễ hội bánh chưng xanh đã thu hút gần 500 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, công an, biên phòng và nhân dân cùng tham gia.
Tham gia cái lễ hội bánh chưng xanh này, chúng tôi thay mặt cho cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang.
Mong muốn là chúng tôi đã lựa chọn những cái nguyên liệu và tốt nhất đem đến cho bà con, mong muốn cho bà con là có một cái Tết đầy đủ ấm no và hạnh phúc nhất.
Ở địa bàn biên giới còn khó khăn như nơi đây thì việc tổ chức lễ hội bánh chưng xanh vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 là dịp để cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân hiểu được ý nghĩa đặc biệt của những chiếc bánh chưng xanh trong ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Hôm nay bộ đội tổ chức lễ hội ở đây, chúng tôi vui lắm. Bộ đội hát hay, múa giỏi lại khéo tay nữa. Việc gì cũng biết làm.
Năm nay bộ đội về xã cho quà, cho bánh chưng, Tết này vui hơn nhiều rồi.
Mong sao năm nào bộ đội cũng về đây ăn Tết với bà con.
Đồng thời lễ hội cũng phục dựng những trò chơi dân gian truyền thống.
Những chiếc bánh chưng tại hội thi sẽ là những phần quà đầy ý nghĩa dành tặng cho các gia đình chính sách, những hộ nghèo thuộc địa bàn xã.
Ba cái ý nghĩa quan trọng đó là thứ nhất là giữ lại được nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam đối với ngày Tết cổ truyền của chúng ta.
Thứ hai, đó là thể hiện tình đoàn kết quân dân giữa các lực lượng vũ trang với nhau.
Thứ ba là tạo điều kiện cho mọi người, mọi nhà đều có Tết và vui xuân.
Xuất quà trị giá gần 60 triệu đồng cho các hộ gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang.
Các ban ngành đoàn thể chuyển đến các gia đình những phần quà tuy nhỏ nhưng tấm lòng của người lính bộ đội Cụ Hồ gửi tới bà con.
Mong bà con có một mùa xuân mới tươi vui và ngập tràn hạnh phúc.